Sau vải thiều, nhãn, chôm chôm, vú sữa và thanh long thì nay chúng ta lại có thêm loại trái cây thứ sáu được xuất khẩu sang Hoa Kỳ, đó là trái xoài.
Hôm nay tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Cục Kiểm dịch Động thực vật Hoa Kỳ đã tổ chức lễ công bố xuất khẩu xoài của Việt Nam sang Hoa Kỳ.
Như vậy là Hoa Kỳ cũng đã trở thành thị trường xuất khẩu thứ 40 của trái xoài Việt Nam.
Hoa Kỳ là nước thứ 40 trên thế giới chính thức cấp phép nhập khẩu quả xoài của Việt Nam vào thị trường.
Để xuất khẩu quả xoài tươi vào Hoa Kỳ, các địa phương và doanh nghiệp nước ta cần phải đáp ứng được các yêu cầu chính như vườn trồng, cơ sở xử lý và đóng gói.
Phải được Cục Bảo vệ Thực vật và Cục Kiểm dịch Động thực vật Hoa Kỳ cấp mã số để quản lý và truy xuất nguồn gốc, kiểm dịch và cấp giấy chứng nhận kiểm dịch thực vật.
Mọi lô hàng trước khi xuất khẩu phải được xử lý với liều tối thiểu 400 gray.
Ngoài ra các địa phương, người nông dân và thương lái cần phải toàn diện quy trình canh tác để bảo đảm chất lượng của sản phẩm, đặc biệt là vệ sinh an toàn thực phẩm.